Các đơn vị lữ hành ghi nhận lượng khách đặt tour như thế nào? Sự tăng trưởng khách quốc tế có được như kỳ vọng hay không?
Nội dung này sẽ có trong bản tin hôm nay.
Trong mục Góc nhìn kinh tế, thúc đẩy và phát triển các loại hình dịch vụ kinh tế vào ban đêm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thuận lợi là hiện nay các dịch vụ đầu vào như lưu trú, vận chuyển có chính sách tốt do đang là thời kỳ thấp điểm của khách du lịch nội địa.
Chúng tôi phối hợp với các đơn vị cung ứng dịch vụ, ví dụ như là khách sạn và nhà hàng.
Nếu đoàn nào đi rơi vào cái thời điểm của cái mùa Noel và cái mùa Tết Tây.
Ví dụ như các cái đêm Noel mà những cái đoàn khách chúng tôi đón thì sẽ có, chúng tôi sẽ tặng quà cho khách như là mũ ông già Noel.
Hoặc là trưởng đoàn thì sẽ có cái bộ đồ của ông già Noel.
Và trong đêm đó thì sẽ có đốt tham gia vào cái lễ đón Giáng sinh.
Các cái lượng thông tin tìm kiếm về du lịch Việt Nam từ các thị trường quốc tế đang tăng rất là cao.
Và đối với thị trường quốc tế thì bao giờ cũng cần có một cái thời gian, có cái độ trễ.
Để từ khi mà chúng ta tuyên bố mở cửa cho đến khi mà họ quyết định là đi du lịch Việt Nam.
Thì cần có một cái thời gian và đây là cái thời điểm mà khách đã có cái sự lựa chọn.
Lượng khách quốc tế tăng, nhất là từ nay cho đến hết năm.
Tuy nhiên, so với mục tiêu đón 5 triệu lượt khách quốc tế trong năm hai nghìn.
Mà ngành du lịch Việt Nam đã đặt ra thì vẫn còn nhiều khó khăn.
Khi 10 tháng đầu năm, nước ta mới chỉ đón 2,3 triệu lượt khách quốc tế.
So với cái kỳ vọng thì chúng ta chưa đạt được.
Nó có nhiều cái lý do như chúng ta đã biết thì vừa chiến tranh rồi vừa biến động kinh tế.
Rồi đặc biệt là cái tỷ giá thì đó là một cái lực cản rất lớn.
Bên cạnh đó, những thị trường truyền thống lớn như Trung Quốc chưa mở cửa.
Hàn Quốc tiếp tục kiểm soát chặt do dịch bệnh bùng phát.
Có thể thấy để khôi phục khách quốc tế như mục tiêu đặt ra.
Đặc biệt là như cùng kỳ năm 2019 vẫn còn là vấn đề thời gian.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Các cửa hàng quần áo, giày dép giảm giá từ 40 đến 70%. Siêu thị cũng đồng loạt khuyến mại.
Hàng nghìn mặt hàng thiết yếu trong dịp cuối năm, thậm chí ưu đãi 50 đến 75.
Được nhiều siêu thị áp dụng.
Theo các hệ thống siêu thị, họ đã phải vận động các doanh nghiệp, nhà cung cấp.
Cùng chia sẻ khó khăn, giảm lãi để hỗ trợ người tiêu dùng thời gian qua.
Vài ngày nữa, các sàn thương mại điện tử như Tiki, Shopee, Lazada cũng nhập cuộc đua khuyến mãi này.
Từ ngày 25 tháng 12, người dùng tại tp hcm sẽ có cơ hội mua được nhiều sản phẩm.
Giảm giá đến 100% trên mọi ngành hàng ở các sản thương mại điện tử này.
Báo cáo xu hướng giao hàng thực phẩm và hàng hóa tại Đông Nam Á năm 2022.
Dựa trên thông tin khảo sát đối với hơn 60.000 người dùng dịch vụ giao đồ ăn và hàng hóa khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có hơn 7.000 người dùng tại Việt Nam vừa được Grab công bố cho biết.
Người dùng vẫn tiếp tục ưa thích sử dụng các dịch vụ giao hàng.
Trong đó dịch vụ giao đồ ăn và hàng hóa là một phần của lối sống hiện đại.
Báo cáo cho biết người dùng Singapore chi nhiều nhất cho việc giao hàng.
Trong khi người dùng Việt Nam đặt hàng thường xuyên nhất trong khu vực.
Tại Việt Nam, đối tượng sử dụng dịch vụ giao hàng nhiều nhất có xu hướng là các gia đình trẻ.
Thành phố Đà Lạt sẽ cung ứng khoảng 200 triệu cành hoa cho thị trường Tết Nguyên đán năm nay.
Tăng khoảng 15% so với năm ngoái.
Theo Phòng Kinh tế thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, nhà vườn tại Đà Lạt đã xuống giống khoảng 850 ha.
Tương ứng gần 200 triệu cành hoa các loại.
Vụ hoa Tết năm nay, thời tiết thuận lợi cho cây phát triển mạnh, thị trường có nhiều tín hiệu khả quan.
Nên nhiều nhà vườn kỳ vọng vụ hoa Tết sẽ đạt lợi nhuận cao.
Thưa quý vị, những năm gần đây, loại hình kinh tế ban đêm đã xuất hiện và phát triển tại các thành phố lớn trên cả nước.
Hà Nội với lợi thế sẵn có cũng đã đáp ứng nhu cầu của thực tiễn.
Phát triển kinh tế ban đêm sẽ là xu hướng tất yếu của thủ đô.
Tuy nhiên thì mô hình này cũng đặt ra một số vấn đề về cách thức tổ chức, quản lý.
Đặc biệt là cần có cơ chế phù hợp để phát triển bền vững.
Ghi nhận sau của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Đặt chân đến phố cổ khi thành phố lên đèn, du khách sẽ cảm nhận được nét sôi động của Hà Nội về đêm.
Khu vực Tạ Hiện, Lương Ngọc Quyến.
Ngoài dịch vụ ăn uống, nhà hàng còn bày bán đủ các loại hàng hóa, sản phẩm các vùng miền.
Thu hút hàng vạn lượt du khách trong và ngoài nước.
Phố đi bộ vào ban đêm của Hà Nội thực sự rất là sôi động.
Tại đây thì có phong phú các loại hình dịch vụ để phục vụ cho du khách.
Giá cả thì chúng tôi cảm thấy cũng vừa vừa.
Mới đến đây lần đầu tiên.
Tôi khá ấn tượng.
Với các loại hình dịch vụ ban đêm của thành phố nhỏ này.
Còn với người dân Hà Nội.
Khi thành phố lên đèn.
Thì họ cũng tranh thủ sắp xếp thời gian để đến tham quan, thưởng thức các dịch vụ như ăn đêm.
Cà phê, trà chanh, các loại bánh trái.
Sau những ngày làm việc căng thẳng và mệt mỏi.
Theo tôi nghĩ là sau thời gian đại dịch Covid.
Hà Nội là trở lại những không gian sinh hoạt văn hóa rất là sôi động.
Và nó cũng là một cái sân chơi.
Cho các bạn trẻ và thậm chí cả những cái tuổi như tôi, những người già.
Món ăn thì đa dạng phong phú.
Mọi người đến đây sinh hoạt cuối tuần thì quên hết cái mệt mỏi sau 2, 3 năm đại dịch.
Tôi thấy cũng là một cái bổ ích để cho mọi người tham gia.
từ đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Khi xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhiều chợ đêm đã được khai thác trở lại.
Chợ hoa đêm quảng bá.
Các dịch vụ cung cấp hoa tươi thực sự sôi động.
Từ 6 giờ tối đến tận 7 8 giờ sáng ngày hôm sau.
Bên cạnh đó, các tour du lịch đêm, phố đi bộ mới.
Cũng được đưa vào khai thác.
Góp phần cho sự phát triển kinh tế ban đêm của Hà Nội.
Ngày một sôi động hơn.
Trải qua 2 năm thời gian Covid ấy.
Thì mình thấy những cái hoạt động về đêm của Hà Nội.
Cũng trở nên khá sôi động.
Tất cả những hoạt động như là về ẩm thực.
Cũng như là về khách tour đi lại rất là nhiều.
Trong khu phố cổ này.
Đặc biệt về tour và vé máy bay.
Của bên mình thì cũng đã phát triển hơn.
Tức là lượng khách đã có nhiều hơn.
Thu nhập của các chị thì cũng chỉ được 200-300 một ngày thôi.
Không nhiều đâu.
Nhưng mà vì cuộc sống nên là phải cứ mỗi tí một chút.
Một chút một chút.
Thế là bù đại lại.
Chứ bây giờ cày cấy nhà nông.
Bây giờ cái nó cũng vất vả.
Một năm nó chỉ có hai vụ thôi.
Cái này là mình làm thêm.
Không chỉ du khách mà người dân tại thủ đô.
Cũng có nhu cầu mua sắm đi chơi rất cao vào buổi tối.
Vì thế mà thúc đẩy các hoạt động vui chơi giải trí.
Mua sắm và sử dụng các dịch vụ khác vào ban đêm.
Rõ ràng sẽ kích thích được nhu cầu tiêu dùng.
Chính vì lẽ đó mà Hà Nội nên tận dụng tiềm năng.
Để phát triển loại hình kinh tế ban đêm này.
Và những nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Khi mà các hoạt động về kinh doanh về mặt ban đêm ấy thì nó.
Thì chắc chắn rằng kinh tế ban đêm sẽ có những dấu hiệu khởi sắc.